Thế giới ảo đang lôi cuốn con người vào sự hấp dẫn muôn màu muôn vẻ của nó.
Lĩnh vực nào, đối tượng nào cũng nhìn thấy sự hấp dẫn.
Đến từ các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo, YouTube.
Tình trạng nghiện mạng xã hội, nghiện game của giới trẻ.
Dường như đã quá phổ biến trên thế giới nói chung và tại Việt Nam nói riêng.
Việc lạm dụng nghiện mạng xã hội đang gây ra những ảnh hưởng rất lớn.
Không còn là một thói quen.
Tình trạng vào mạng xã hội và chơi game online nhiều tới mức nghiện.
Đã và đang gây ra rất nhiều hậu quả.
Điển hình nhất là mắt mờ dẫn đến các bệnh về mắt.
Nặng nữa là tình trạng mắc bệnh tâm thần.
Các chứng rối loạn tâm thần, tự kỷ, trầm cảm.
Đang gia tăng mạnh trong giới trẻ.
Đã có rất nhiều các cảnh báo trên các phương tiện truyền thông.
Tuy nhiên, sự gia tăng các căn bệnh này đang là những thách thức không chỉ giới trẻ.
Mà ngay cả những người cao tuổi.
Càng nhiều thời gian rỗi, càng hay vào mạng xã hội để tìm kiếm thông tin.
Thông tin tốt thì ít mà thông tin xấu thì nhiều.
Chính những thông tin xấu.
Đã làm cho suy.
Nghĩ lệch lạc dẫn đến hành động sai trái, vi phạm pháp luật.
Và nguy hại hơn nữa là dễ mắc nghiện.

Con một cái smartphone, bố smartphone.
Phôn mẹ một cái phôn, mỗi người một cái thế giới riêng.

Xưa là cũng bị ảnh hưởng, thế là nó không không không.
Theo một thống kê được đăng trên trang The National Missing.
Có tới 87% người dân ở Úc sử dụng Internet mỗi ngày.
Tại Mỹ, khảo sát mới của Hiệp hội Tâm lý Mỹ.
Cũng đã chỉ ra rằng.
Người trưởng thành ở nước này cho biết.
Họ liên tục kiểm tra email, tin nhắn và mạng xã hội.
Ở một số trường tư thục Anh đã cho thấy.
Có tới 2/3 người được khảo sát.
Tỏ ra mệt mỏi vì sử dụng mạng xã hội thường xuyên.
Theo thống kê năm 2015 của Facebook.
Ở Việt Nam, mỗi tháng có tới 30 triệu người dùng.
Và những người này dành trung bình 2,5 giờ một ngày để vào Facebook.
3/4 trong số đó là những người trẻ.
Nằm trong độ tuổi từ 18.
Điều này không chỉ gây ảnh hưởng đến kết quả học tập.
Nó còn gây ra rất nhiều hậu quả đối với sức khỏe.
Trong đó điển hình nhất là tình trạng mắc bệnh tâm thần.
Sẽ không khó để bắt gặp những hình ảnh.
Các em học sinh, sinh viên.
Liên tục cắm mặt vào máy tính, điện thoại nhiều giờ.
Mà quên ăn, quên ngủ, bỏ bê học hành.
Điều này không chỉ gây ảnh hưởng đến kết quả học tập.
Nó còn gây ra rất nhiều hậu quả đối với sức khỏe.
Điển hình nhất là tình trạng mắc bệnh tâm thần.
Giới trẻ hiện nay dành ra một thời gian đáng kể vào mạng xã hội.
Những người có các dấu hiệu như vào mạng liên tục.
Bất kể lúc nào.
Cứ rảnh là vào mạng.
Đắm chìm trong đó lâu hơn dự định.
Tình trạng này cứ tiếp tục kéo dài.
Thì ảnh hưởng đến tinh thần và sức khỏe.
Thậm chí mắc bệnh tâm thần.
Là điều rất dễ xảy ra.
Và khi mà chơi rồi.
Thì cái rối loạn ăn uống.
Rối loạn giấc ngủ.
Nhiều cháu là đến bữa ăn không ăn.
Có nhà là chỉ để cái bát cơm.
Ở đứng trước cửa ấy.
Khóa trái, các cháu khóa trái cửa.
Để cơm dưới cửa.
Bữa ăn này ra.
Có khi có bữa ăn bữa không.
Ngủ nghê cũng rất là thất thường.
Lúc người ta ngủ thì mình lại chơi.
Lúc người ta làm, người ta học.
Ra chơi thì mình lại ngủ.
Mà cái thời gian ngủ thì rất ít.
Và đặc biệt là các cháu cũng.
Các cái giấc ngủ nó không ngon giấc.
Ngủ rất hay bàng hoàng.
Đang ngủ có khi là bàng hoàng ngơ ngác.
Dạy đi đi lại lại.
Hoặc là ngồi nhổm dậy.
Tuy số lượng bệnh nhân đến khám.
Có biểu hiện tâm thần do nghiện mạng xã hội.
Nghiện game thời gian gần đây có giảm đi.
Nhưng tình trạng này vẫn rất đáng báo động.
Trong số các bệnh nhân đến khám và điều trị.
tại bệnh viện vẫn có tới mười hai mười năm
Người mắc bệnh là do nguyên nhân.
Nghiện mạng xã hội và nghiện game.
Sự thuyên giảm này một phần là do cha mẹ.
Đã quan tâm đến con cái nhiều hơn.
Nhưng một phần.
Cũng do các bệnh nhân không đến viện.
Mà tự tìm gặp chuyên gia tâm lý.
Hoặc chỉ khi bệnh nặng mới tìm đến bệnh viện.
Để hạn chế nghiện mạng xã hội.
Thì các cơ quan chức năng.
Cũng cần phải có các cảnh báo.
Tác hại của mạng xã hội.
Đến các gia đình, nhà trường và xã hội.
Ý thức được mối nguy hại.
Mà nó gây ra.